Bắt mắt. Thưa bác sĩ, nếu chế độ ăn của trẻ không đủ chất rau củ quả thì sẽ ảnh hưởng như thế nào tới sự phát triển của trẻ ạ?
Cái nhóm rau củ quả và trái cây là nhóm cung cấp cho trẻ các cái dưỡng chất như là các cái vitamin, khoáng chất, một cái lượng chất xơ đáng kể và một cái lượng vừa phải các cái chất carbon hydrate. Thì khi.

Nhóm trẻ này sẽ đánh giá trẻ toàn diện cả về các cái chỉ số nhân trắc, cái tình trạng sức khỏe tổng quát của trẻ, cũng như kết hợp thêm một số các cái cận lâm sàng như là mình làm thêm siêu âm, mình làm thêm các cái xét nghiệm vi chất mà trẻ có nguy cơ bị thiếu như là sắt, kẽm hay là vitamin D.
Để có thể kiểm soát được cái vị giác của trẻ không quá thiên lệch về vị mặn hay là vị ngọt thì mình nên.
Tôn trọng cái vị nguyên, tươi nguyên của cái thực phẩm và hạn chế nêm gia vị cho trẻ trong cái giai đoạn trẻ bắt đầu tập ăn dặm.
Đó là nguyên tắc đầu tiên.
Nguyên tắc thứ hai là để cho trẻ dễ tiếp nhận cái nhóm thực phẩm này thì ba mẹ lưu ý trong cái cách chế biến, không để.
Không chế biến ở một cái nhiệt độ quá cao.
Làm cho các.
Thực phẩm thuộc nhóm rau củ bị biến chất và bị đổi màu.
Khi bắt đầu ăn dặm, các mẹ nên bổ sung rau ngay vào bữa ăn của bé và cho bé ăn cả xác rau.
Nên tập cho bé ăn các loại rau mềm trước để bé dễ thích nghi, rồi ăn các loại rau cứng hơn.
Đối với những trẻ biếng ăn, thiếu hụt các loại vitamin, cha mẹ nên cho trẻ đi khám để được điều trị theo phác đồ.
Toàn diện, chuyên sâu, hiệu quả, thích hợp với tình trạng cá biệt của từng trẻ.
Các chuyên gia sẽ xây dựng thực đơn dinh dưỡng phù hợp cho bé, hướng dẫn cách thức chế biến món ăn khoa học bổ dưỡng.
Và tư vấn thêm cách vận động nghỉ ngơi hợp lý.
Thưa quý vị khán giả, một bữa ăn cân đối và hợp lý phải đầy đủ 4 nhóm chất dinh dưỡng.
Chất bột đường, chất đạm, chất béo, vitamin và khoáng chất.
Để trẻ phát triển khỏe mạnh, cha mẹ cũng cần tìm hiểu thông tin khoa học từ các chuyên gia dinh dưỡng.
Còn bây giờ, thời lượng của chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.